Tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội, các nghệ sĩ nhà hát Achape đến từ thủ đô Paris của nước Pháp đã mang đến cho khán giả Việt Nam vở nhạc kịch với tên gọi Kim Vân Kiều.
Phỏng theo kiệt tác văn học của đại thi hào Nguyễn Du, tác phẩm được dàn dựng theo phong cách nhạc kịch phương Tây và sử dụng nhiều chi tiết độc đáo đã mang đến cho những khán giả yêu nghệ thuật những cảm nhận mới mẻ.
Đến với nhạc kịch Kim Vân Kiều, khán giả được gặp gỡ với Thúy Kiều đa quốc tịch, từ trong quá khứ đến hiện tại. Phần âm nhạc cũng là một thể nghiệm độc đáo khi các nghệ sĩ vừa hát opera, nhạc pop vừa diễn kịch.
Phần diễn tấu các nhạc cụ Tây phương như violon, piano, guitar kết hợp với những nhạc khí dân tộc Việt Nam như trống, sáo, đàn nguyệt, đàn bầu mang đến những trải nghiệm thú vị cho khán giả.